Tổ biên tập của Tiểu ban Kinh tế Xã hội đã tổ chức hội thảo khoa học với nhóm đối tác phát triển.
Về khuyến nghị chính sách cho chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2021-2030 của Việt Nam.
Các chuyên gia quốc tế đã đưa ra hơn 140 khuyến nghị với thông điệp.
Các tổ chức quốc tế cam kết đồng hành cùng chính phủ và các bộ ngành của Việt Nam.
Sau khi tiếp thu các khuyến nghị, tổ biên tập của Tiểu ban Kinh tế Xã hội đề nghị nhóm đối tác phát triển.
Tiếp tục trao đổi cụ thể hơn về những định hướng mà Việt Nam cần tập trung.
Làm rõ mối quan hệ giữa phát triển nhanh và bền vững, giữa thành thị và nông thôn.
Giữa công nghiệp và nông nghiệp, hài hòa thu nhập để giảm khoảng cách giàu nghèo.
Chúng tôi cần, các quý vị cũng phải nhấn mạnh cho Việt Nam có hai thứ.
Thứ nhất là cơ hội của Việt Nam đang ở đâu, thách thức đang ở đâu.
Thứ hai, điểm nghẽn của Việt Nam mấu chốt hiện nay là cái gì?
Nếu chúng ta biết được cái điểm nghẽn.

Thấy được và chúng ta tháo được cái điểm nghẽn đấy là có thể chúng ta giải quyết được rất nhiều vấn đề đi theo.
Đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Nhóm đối tác phát triển không chỉ khuyến nghị những việc cần làm.
Mà còn khuyến nghị Việt Nam nên làm như thế nào với 7 nhóm chính sách bao gồm.
Tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp và nông thôn, các mục tiêu phát triển bền vững.
Các mô hình phát triển kinh tế tuần hoàn, tái cơ cấu khu vực tài chính và ngân hàng.
Vai trò của khu vực tư nhân, nguồn vốn con người và phát triển xã hội, tăng cường thể chế và quản trị.